Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 10 tháng 1.
Với những tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy nhà xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua.
Tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai khiến ba người tử vong.
Hiện công an tỉnh Gia Lai vẫn đang tích cực điều tra, nghi ngờ đây là một vụ phóng hỏa giết người.
Cụ thể vào khoảng gần 2 giờ sáng qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai nhận được tin báo của người dân về vụ cháy xảy ra tại phòng trọ ở thị xã An Khê.
Quá trình tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện ba nạn nhân tử vong trong phòng.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng phóng hỏa giết người đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một phòng trọ cách hiện trường vụ cháy khoảng 900 mét.
Kết quả bước đầu xác định đối tượng gây án có quan hệ tình cảm và xảy ra mâu thuẫn với một trong số các nạn nhân.
Bùi Văn Chí, thủ phạm gây ra vụ chém người trọng thương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ khẩn cấp.
Đêm 29 tháng 12 năm 2023, Công an quận Liên Chiểu nhận được tin trình báo của một người dân.
Người nhà bị một nam thanh niên chém đứt lìa bàn tay.
Khẩn trương vào cuộc, đội trinh sát hình sự công an quận Liên Chiểu đã xác minh và nhận định thủ phạm chính là Bùi Văn Trí.
Ngày hôm qua, các trinh sát đã bắt giữ khẩn cấp Trí khi đang lẩn trốn tại Quảng Nam.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk tạm giữ về hành vi tàng trữ, buôn bán pháo nổ, ma túy và tàng trữ súng thể thao tự chế.
Trước đó, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Lê Thành Trung đang có hành vi sử dụng xe mô tô vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trung khai nhận đây là pháo hoa nổ mua của Lê Thanh Long.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long, cơ quan công an thu giữ 11 gói ma túy đá, một khẩu súng thể thao tự chế, 6 viên đạn cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Long khai nhận đã mua hai gói ma túy đá và khẩu súng thể thao tự chế cùng 6 viên đạn và một số vận dụng của đối tượng Lê Trung Thành.
Hà Tiến Dũng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Trịnh Xuân Nam, nguyên cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Năm 2019, lợi dụng chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc.
Thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng thực hiện dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn qua địa bàn xã Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Hà Tiến Dũng và Trịnh Xuân Nam đã lập và ký xác nhận hồ sơ nguồn gốc đối với gần 12.000 m2 đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh An quản lý.
Và giao cho 20 hộ dân thuê thầu để sản xuất nông nghiệp thành đất cơ bản lâu dài cho hộ gia đình cá nhân để lấy tiền bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Chi sử dụng xây dựng cho công trình cho xã, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,2 tỷ đồng.